Trên thế giới, trong ngày 30 tháng 8, Ấn Độ có số người nhiễm mới trong một ngày đạt mức cao kỷ lục thế giới là hơn 80.000 ca.
Kỷ lục trước đó từng được ghi nhận ở Mỹ vào giữa tháng 7 là hơn 77.000 ca một ngày.
Tháng nay, số người nhiễm virus SARS-CoV-2 toàn cầu đã vượt 25 triệu ca, với số trường hợp tử vong là trên 850.000 người.
Các số liệu mới cho thấy đã có sự dịch chuyển về tâm điểm của dịch bệnh từ Mỹ và khu vực Mỹ Latin trước đây sang Ấn Độ.
Hiện nay Ấn Độ đang là nước có số ca nhiễm và tử vong cao thứ ba thế giới.
Tuy nhiên, nước này có số ca nhiễm mới cao kỷ lục mỗi ngày.
Với dân số 1,3 tỷ, cao thứ nhì thế giới, Ấn Độ có nguy cơ phá vỡ các kỷ lục buồn từng ghi nhận trước đây về COVID-19.
Tỷ lệ tăng số ca lây nhiễm mới COVID-19 trong tuần qua của Ấn Độ là 13,1%, gấp gần 3 lần so với tỷ lệ 4,7% của tuần trước đó.